Những năm trước, người Hơ Mông ở bản Cu Vai, xã Sa Hồ, huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái vẫn hai lần ăn Tết.
Đó là Tết của người Hơ Mông và Tết Nguyên đán.
Năm nay người Hơ Mông ở nơi đây đón một cái Tết đặc biệt, đó là đón Tết một lần trong năm, vừa tiết kiệm vừa sung túc hơn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện vùng cao Trạm Tấu.
Tranh thủ ngày nông nhàn, chị em ở bản Cu Vai, xã Xà Hồ may quần áo mới để đi đón Tết.
Một bộ quần áo của người Mông tính cả công may và thêu họa tiết, nếu một người làm phải mất 5 ngày.
Nhà có 5 người nên phải hơn một tháng chị Giàng Thị Xua mới may đủ quần áo để mọi người mặc Tết.
Năm nào cũng vậy, tôi cùng mẹ đều may cho mỗi người trong nhà một bộ quần áo mới theo phong tục của người Mông.
Các con tôi cũng muốn có bộ váy áo mới để đi chơi Tết.
Xã Xà Hồ có thời tiết khắc nghiệt về mùa đông.
Địa hình chủ yếu là đồi.
Núi, ruộng bậc thang là nơi có đến hơn 90% là người Mông sinh sống.
Việc vận động người Mông ăn Tết một lần vào đúng Tết Nguyên đán là sự nỗ lực của chính quyền địa phương. Được Đảng, Nhà nước quan tâm triển khai về cái chương trình ăn chung một Tết thì bây giờ cũng được một cái lợi về cho chú mà ví dụ như các hộ dân ấy, trẻ con các cháu đi học xa thì cũng.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn, nhưng bằng sự quyết tâm của người dân và chính quyền địa phương.
Mùa xuân này ở vùng lũ Trạm Tấu ấm áp hơn, một mùa xuân của sum vầy và hạnh phúc.